Vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 15 gói màu xanh đựng 3.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động. Theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển số ma túy trên vượt biên giới sang Việt Nam bán kiếm lời, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ. Còn tại